Ngày 17 tháng 7 tại thành phố Cao Lãnh, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Đồng Tháp.
tổ chức đại hội đại biểu lần thứ chín nhiệm kỳ hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi bốn
Dự đại hội có đồng chí Nguyễn Hữu Dũng, Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Phát biểu tại đại hội, đồng chí Nguyễn Hữu Dũng nhấn mạnh, trong nhiệm kỳ qua.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Đồng Tháp triển khai các phong trào thi đua yêu nước ngày càng đi sâu vào cuộc sống.
Và được các tầng lớp nhân dân nhiệt tình hưởng ứng.
Mặt trận các cấp của tỉnh đã phát huy tinh thần tự quản cộng đồng, triển khai các mô hình hiệu quả thiết thực.
Đề nghị nhiệm kỳ tới, Mặt trận Tổ quốc các cấp trong tỉnh Đồng Tháp thực hiện tốt hơn nữa nhiệm vụ.
Lắng nghe ý kiến và kịp thời phản ánh các ý kiến, nguyện vọng chính đáng của các tầng lớp nhân dân đến các cấp chính quyền.
Đại hội đã hiệp thương cử ra 93 thành viên Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Đồng Tháp.
Nhiệm kỳ 2019-2024, cử đồng chí Lê Thành Công, trưởng ban dân vận tỉnh ủy.
Giữ chức Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Đồng Tháp khóa 9.